Cổ vũ Đảng bộ và nhân dân thành phố tiến lên tận dụng thời cơ, phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và nhân dân thành phố, phát huy truyền thống bản lĩnh kiên cường, đoàn kết, năng động, sáng tạo, nghĩa tình để mở ra một giai đoạn phát triển mới với khí thế hơn. Trong đó phải kể đến những dấu ấn lịch sử về tinh thần cách mạng, đấu tranh giành độc lập và thành tựu sau 48 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam, ngày 30 tháng 4 năm 1975 thống nhất đất nước của nhân dân thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và.